Tại Hà Nội, Bộ Biên tập Tạp chí Cộng sản phối hợp với Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam và Bộ Công an đã đồng tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề Xây dựng Đảng về đạo đức, những vấn đề lý luận và thực tiễn.
Hội thảo được tổ chức nhằm góp phần thực hiện nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng, trong đó xây dựng Đảng về đạo đức là một tất yếu, một nhu cầu phát triển của Đảng, nhiệm vụ vừa cấp bách, vừa lâu dài, gắn chặt với công tác xây dựng Đảng về chính trị, tư tưởng, tổ chức.
Trực tiếp đẩy mạnh triển khai hiệu quả nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ. Xây dựng Đảng về đạo đức là sự bổ sung hết sức cần thiết trong việc đổi mới tư duy, nhận thức về công tác xây dựng Đảng hiện nay.
Ban tổ chức đã nhận được gần 130 bài tham luận.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung trao đổi thảo luận, phân tích, cụ thể hóa các nội dung xây dựng Đảng về đạo đức trong các tổ chức, cơ quan, đơn vị, đặc biệt là xây dựng hệ thống chuẩn mực về đạo đức của Đảng và đảng viên.
Đồng thời đề xuất những mô hình, kinh nghiệm tốt trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, gắn thực hiện công tác xây dựng Đảng về đạo đức với việc thực hiện chỉ thị số 05 CTTV ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh trong toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta hiện nay.